Ngày 17 tháng 3 tại thành phố Vinh, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn phối hợp với Văn phòng Chính phủ.
Ủy ban nhân dân tỉnh Nghệ An tổ chức hội nghị tổng kết kế hoạch bảo vệ và phát triển rừng giai đoạn hai nghìn.
Gắn với tái cơ cấu ngành lâm nghiệp, triển khai chương trình mục tiêu phát triển lâm nghiệp bền vững giai đoạn hai nghìn.
Đến dự có Phó Thủ tướng Chính phủ Trịnh Đình Dũng.
Báo cáo tại hội nghị của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cho thấy.
Sau hơn 4 năm thực hiện đề án tái cơ cấu nông nghiệp với nhiều nỗ lực và sáng kiến mới.
Ngành lâm nghiệp đã đạt được những thành tựu quan trọng.
Độ che phủ rừng tăng từ hơn 39% năm 2011 lên hơn 40% năm 2015.
Giá trị sản xuất ngành lâm nghiệp tiếp tục tăng trưởng mạnh, đạt bình quân 6,57% trên một năm so với giai đoạn hai nghìn mười sáu.
Vượt mục tiêu đề án.
Đề ra là 6% trên một năm.
Bên cạnh những kết quả đạt được, vẫn còn những điểm nóng về phá rừng, vận chuyển, tàng trữ lâm sản trái phép và chống người thi hành công vụ.
Kết quả trồng rừng phòng hộ, đặc dụng, trồng rừng thay thế còn thấp, chưa đạt chỉ tiêu kế hoạch.
Năng suất chất lượng rừng thấp, quy mô sản xuất nhỏ, manh mún, chưa được tổ chức trong liên kết theo chuỗi.
Kết cấu hạ tầng phục vụ chế biến như kho tàng, bến bãi, công nghiệp phụ trợ còn kém phát triển.
Phát biểu tại hội nghị.
Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng nhấn mạnh, đối với Việt Nam, rừng có vị trí vô cùng quan trọng.
Thực hiện chủ trương tái cấu trúc yêu cầu các ngành, trong đó có ngành nông nghiệp, ngành lâm nghiệp phải đề ra chương trình phát triển rừng bền vững.
Tiếp tục nâng cao năng suất, chất lượng, tăng giá trị trên một đơn vị diện tích.
Bên cạnh đó, phải gắn quy hoạch phát triển rừng với tái cấu trúc ngành lâm nghiệp nhằm nâng cao chất lượng, hiệu quả và sức cạnh tranh của ngành lâm nghiệp.
Bảo vệ rừng vừa tạo ra tăng trưởng kinh tế trực tiếp và gián tiếp, đáp ứng các yêu cầu giảm nhẹ thiên tai, ứng phó với biến đổi khí hậu, tạo sinh kế cho người dân, gắn xây dựng nông thôn mới, đảm bảo an ninh quốc phòng.
Tại hội nghị, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cũng đề nghị chính phủ cho phép bố trí vốn năm 2017 đối với các dự án trồng và chăm sóc rừng có tỷ lệ giải ngân đến ngày 30 tháng 9 năm 2016 đạt thấp so với kế hoạch năm 2017.
Đồng thời tiếp tục bố trí vốn cho các dự án bảo vệ và phát triển rừng mở mới năm 2017 và các năm tiếp theo, ưu tiên các dự án ODA cho lâm nghiệp, nhất là khu vực Tây Nguyên, khu vực ven biển, sớm phê duyệt báo cáo khả thi chương trình lâm nghiệp bền vững và đề án khôi phục, bảo vệ và phát triển rừng bền vững vùng Tây Nguyên.